Vụ ba mẹ con để lại thư cùng tư trang cá nhân trên cầu Đông Trù, quận Long Biên, thành phố Hà Nội để gây áp lực cho chồng hiện đang gây xôn xao dư luận.
Xoay quanh vụ việc một người phụ nữ dựng hiện trường giả nhảy cầu Đông Trù cùng ba con để dọa chồng.
Luật sư Nguyễn Anh Thơm, trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh, đoàn luật sư thành phố Hà Nội đã có một số nhìn nhận dưới góc độ pháp lý.
Thông tin từ cơ quan chức năng cho biết, xuất phát từ việc giận dỗi chồng, người vợ đã lên kế hoạch tạo ra màn kịch viết thư.
Mang theo con và để lại tài sản hiện trường nhằm gây áp lực cho chồng để giải quyết mâu thuẫn.
Theo luật sư, việc mâu thuẫn nội bộ gia đình thì vợ chồng phải cùng nhau giải quyết hoặc nhờ tới chính quyền địa phương hòa giải.
Nếu mâu thuẫn trầm trọng, mục đích hôn nhân không đạt được thì có thể xin ly hôn.
Người vợ tạo ra màn kịch như vậy đã gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự, hoạt động tìm kiếm cứu nạn cứu hộ của các cơ quan chức năng và người dân.
Ngay khi có thông tin về vụ việc, đội cảnh sát giao thông đường thủy số 2, phòng cảnh sát giao thông cũng triển khai cano.
Phối hợp cùng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đường sông tìm kiếm các nạn nhân nghi nhảy từ khu vực chân cầu Đông Trù đến cửa dâu ngã ba sông Hồng, sông Đuống.
Việc tìm kiếm cứu nạn cứu hộ diễn ra vất vả dưới cái lạnh giá của thủ đô.
Dưới góc độ pháp lý, luật sư Nguyễn Anh Thơm cho rằng hành vi của người vợ điều khiển xe ô tô dừng đỗ trên cầu.
Để lại thư cũng như bốn đôi dép trên cầu là những thông tin giả.
Hành vi của người vợ đã vi phạm điểm C khoảng 3, điều 7 Nghị định 144/2021 NDCP ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Quy định xử phạt hành chính trong lĩnh vực an ninh trật tự, an toàn xã hội, phòng chống tệ nạn xã hội, phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ, phòng chống bạo lực gia đình.
Theo đó, người vợ có thể bị xử phạt tiền từ 2 triệu đồng đến 3 triệu đồng đối với hành vi báo thông tin giả không đúng sự thật đến các cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Ngoài ra, người vợ còn có thể bị xử phạt về hành vi dừng đỗ xe ô tô trên cầu, phạt tiền từ 2 triệu đồng đến 3 triệu đồng.
Theo điểm D khoản 4 điều 5, Nghị định 100/2019 NDCP, sửa đổi bởi điểm C và điểm D khoản 34, điều 2, Nghị định 123/2021 NDCP.
Bên cạnh đó, người có hành vi đỗ xe ô tô trên cầu còn bị tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 1 đến 3 tháng.
Trước đó vào khoảng 7 giờ 24 phút ngày 1 tháng 3, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Long Biên.
Nhận được tin báo nghi vấn có người nhảy tại cầu Đông Trù. Ngay sau đó, đơn vị đã xuất xe đến hiện trường.
Khi lực lượng chức năng có mặt, hiện trường để lại một ô tô, một thư nhắn lại người chồng và bốn đôi dép, một người lớn, ba trẻ em.
Từ những dấu hiệu bất thường để lại hiện trường như các đôi dép.
Sắp xếp trật tự, trên xe ô tô đồ đạc ít bị xáo trộn, lực lượng cảnh sát hình sự và cảnh sát khu vực quyết định tỏa đi các nhà nghỉ quanh khu vực tìm kiếm.
Đến khoảng 10 giờ 40 phút cùng ngày, bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan chức năng đã tìm thấy chị Hát cùng các con nhỏ ở địa điểm an toàn.
Chị Hát bước đầu cho lực lượng chức năng biết do giận dỗi chồng nên đã làm hành động dại dột để gây áp lực.
Trao đổi với phóng viên báo Dân Trí, thạc sĩ tâm lý Nguyễn Thị Tâm, công ty ứng dụng khoa học tâm lý Hồn Việt cho rằng dư luận không nên dồn ép và tấn công người phụ nữ nói trên.
Trong trường hợp trên, có thể người phụ nữ đã gặp vấn đề nào đó về sức khỏe tâm lý hoặc chị có những bất lực và mệt mỏi riêng.
Theo chuyên gia tâm lý Nguyễn Thị Tâm, sau vụ việc, điều quan trọng là người chồng và gia đình cần tìm hiểu xem người vợ đang gặp áp lực hay vấn đề tâm lý nào mà phải sử dụng đến một biện pháp tiêu cực như vậy.
Nữ thạc sĩ cũng đưa ra lời khuyên, khi gặp mâu thuẫn áp lực trong hôn nhân hay bất cứ áp lực nào trong cuộc sống, công việc, các cặp vợ chồng nên bình tĩnh đối thoại để tìm phương án xử lý.
Mọi sự nóng giận đều khiến đôi bên khó tìm được tiếng nói chung.
Trước đó vào năm 2023, trong lúc chờ khám bệnh, một người phụ nữ đã nhắn tin cho chồng với nội dung chuẩn bị 10 tỷ chuộc vợ con và không được báo công an.
Tối 28 tháng 9, Công an tp Hà Nội cho biết, Công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội đang củng cố hồ sơ tài liệu.
Để xử phạt hành chính đối với chị NPT, 32 tuổi, trú ở quận Hai Bà Trưng.
Về hành vi vi phạm trong lĩnh vực bưu chính viễn thông, tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử.
Theo công an, ngày 26 tháng 9 năm 2023, anh DHG 33 tuổi trình báo với công an về việc vợ và con trai là chị NPT.
Và cháu DQA 3 tuổi bị bắt cóc.
Kẻ bắt cóc yêu cầu chuyển khoản 10 tỷ đồng tiền chuộc.
Ngay sau đó, công an quận Hai Bà Trưng đã báo cáo công an thành phố Hà Nội.
Nhận được tin báo, Thiếu tướng Nguyễn Thanh Tùng, Phó Giám đốc, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hà Nội.
Đã chỉ đạo các lực lượng nghiệp vụ phối hợp làm rõ vụ việc.
Sau 2 giờ, lực lượng công an đã phát hiện vợ và con của anh DHG không bị bắt cóc.
Mà đang chờ khám bệnh tại khoa nhi của một bệnh viện trên địa bàn.
Tại cơ quan công an, chị NPT khai nhận nhắn tin cho chồng chuẩn bị 10 tỷ chuộc vợ con.
Nhằm mục đích thử thách tình cảm và phản ứng của chồng.
Công an quận Hai Bà Trưng đã củng cố hồ sơ tài liệu để xử phạt hành chính đối với chị NPT.
Về hành vi vi phạm trong lĩnh vực bưu chính, viễn thông, tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử.
Tại Nghị định số 15/2020 NDCP ngày 3 tháng 2 năm 2020 của Chính phủ.
Công an thành phố khuyến cáo người dân không đưa thông tin sai sự thật, gây hoang mang.
Ảnh hưởng đến cá nhân tổ chức khác, cá nhân đưa thông tin sai sự thật sẽ bị xử lý nghiêm.
Điều 101 Nghị định 15/2020 NDCP quy định mức phạt tiền từ 10 đến 20 triệu đồng.
Đối với hành vi lợi dụng mạng xã hội để cung cấp, chia sẻ thông tin giả mạo, sai sự thật.
Xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức, danh dự nhân phẩm của cá nhân.
điều một trăm linh một nghị định mười năm hai nghìn hai mươi ndcp quy định mức phạt tiền từ mười hai mươi triệu đồng